Vào khoảng 20 h ngày 26 tháng 11, tại thôn Dương Thạch, xã Trà Dương, huyện Bắc Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Đã xảy ra một vụ nổ súng khiến một người chết và ba người bị thương.
Hiện cơ quan công an vẫn đang tiến hành điều tra làm rõ.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 20 giờ cùng ngày, ông Nguyễn Thành Tê sinh năm 1971.
Trú tại thôn Dương Thạnh, xã Trà Dương, huyện Bắc Trà My đang ngồi trong nhà.
Thì bất ngờ bị một người đàn ông cầm súng xông vào nhà và bắn vào người ông Tê.
Hậu quả nạn nhân tử vong tại chỗ.
Sau khi gây án xong, hung thủ đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
để lại một chiếc xe máy mang biển số chín mươi hai f tám mươi hai nghìn sáu trăm bốn mươi một
Nhận tin báo, công an huyện Bắc Trà My cùng công an tỉnh Quảng Nam.
Đã có mặt để khám nghiệm hiện trường và tổ chức truy bắt hung thủ.
Theo thông tin ban đầu, vụ nổ súng còn khiến hai người bị thương nặng.
Và một cháu nhỏ bị thương nhẹ ở tay.
Hiện các nạn nhân đã đưa đi cấp cứu.
Nguyên nhân của vụ án vẫn đang được điều tra làm rõ.